Từ đầu năm đến nay, trên một số địa bàn tại Quảng Nam xảy ra tình trạng khai thác vàng trái phép.
Làm thất thoát tài nguyên, tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Trước tình hình đó, Ủy ban nhân dân tỉnh đã gửi công văn yêu cầu một số sở ngành địa phương liên quan.
Tăng cường công tác quản lý, bảo vệ tài nguyên khoáng sản vàng.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam đề nghị Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các cơ quan chức năng triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Rà soát, nắm chắc tình hình địa bàn, thành lập các tổ liên ngành, thực hiện công tác thanh tra, kiểm tra.
Ngăn chặn, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về khai thác tài nguyên khoáng sản vàng trái phép.
Đặc biệt, yêu cầu Ban Thường vụ Huyện ủy Phú Ninh, Phước Sơn tập trung lãnh đạo, chỉ đạo Ủy ban nhân dân huyện.
Có kế hoạch bảo vệ nguồn tài nguyên khoáng sản vàng trên địa bàn, kịp thời phát hiện và có biện pháp ngăn chặn.
Xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng khai thác vàng trái phép.
Tạo thành điểm nóng về an ninh trật tự, an toàn xã hội ở địa phương.
Còn tại Bình Thuận, liên quan đến các hoạt động khai thác khoáng sản trái phép tại xã Sơn Mỹ, huyện Hàm Tân.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Chính.
Điều tra về hành vi vi phạm các quy định về sử dụng đất đai.
Theo Công an huyện Hàm Tân, sau khi tiến hành các thủ tục tố tụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã phối hợp với các đơn vị chức năng của công an tỉnh Bình Thuận.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Hàm Tân và chính quyền xã Sơn Mỹ tổ chức lực lượng, phương tiện.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Nguyễn Hữu Chính để thu thập tài liệu chứng cứ phục vụ công tác điều tra.
Theo đó, từ năm 2020 đến nay, đối tượng Nguyễn Hữu Chính đã bất chấp pháp luật, tổ chức khai thác khoáng sản trái phép.
Trên địa bàn xã Sơn Mỹ.
Đối tượng đã bị cơ quan chức năng nhiều lần xử phạt vi phạm hành chính về các hành vi khai thác khoáng sản trái phép.
Sử dụng đất sai mục đích và hủy hoại đất.
Sau đó, Ủy ban Nhân dân huyện Hàm Tân yêu cầu chuyển hồ sơ vi phạm sang công an huyện để điều tra các hoạt động khai thác khoáng sản của Nguyễn Hữu Chính.
Thời gian tới, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục mở rộng điều tra, xác minh các vụ việc liên quan với quyết tâm cao nhất, không bỏ sót tội phạm.
Khoảng 5 giờ chiều nay ngày 3 tháng 4, lực lượng cảnh sát tỉnh Thanh Hóa đã bắt được phạm nhân Mai Văn Đệ khi y đang lẩn trốn.
Tại khu vực rừng xến ở xã Hà Lĩnh, huyện Hà Trung sau hơn một ngày trốn chạy.
Mai Văn Đệ đang chấp hành án 24 tháng tù tại trại giam số 5 trên địa bàn huyện Yên Định về tội danh đánh bạc.
Chiều ngày 2 tháng 4, trong lúc đang đi cải tạo, Đệ đã trốn chạy.
Đến 5 giờ chiều ngày 3 tháng 4, Đệ bị công an bắt giữ khi đang lẩn trốn trên khu vực rừng Xến Tam Quy.
Thuộc địa bàn xã Hà Lĩnh, huyện Hà Trung, cách địa điểm phạm nhân này bỏ lại chiếc taxi chừng.